Nếu mua vàng miếng hôm trước ở mức đỉnh 62,2 triệu đồng một lượng và bán ra lúc này, người mua vàng lỗ từ 2,8 đến 2,9 triệu đồng một lượng vì chịu thiệt hại kép khi giá giảm và chênh lệch mua bán quá lớn.
Giá vàng thế giới bốc hơi gần 20 đô la Mỹ một ounce và kết thúc tuần giao dịch ngày hôm nay, 20 tháng 11, ở mức 1.845 đô la Mỹ một ounce.
Cú lao dốc này của giá vàng thế giới đã đẩy giá vàng miếng SJC giảm sâu, có nơi bán ra dưới 60 triệu đồng một lượng.
Quy đổi theo tỷ giá niêm yết tại ngân hàng, giá vàng thế giới tương đương 50,6 triệu đồng một lượng.
Công ty SJC hôm nay giảm giá bán vàng miếng SJC 300.000 đồng một lượng so với cuối ngày hôm qua, bán ra ở mức 60,5 triệu đồng một lượng.
Tuy nhiên, ở giá mua vào chỉ còn 59,3 triệu đồng một lượng, tức chênh lệch giá lên đến 1,2 triệu đồng một lượng so với những ngày trước.
Mức chênh này đã tăng thêm 500.000 đồng một lượng.
Như vậy, sau khi chạm mức đỉnh 62,2 triệu đồng một lượng, diễn biến giá vàng đang bất lợi cho người mua khi lao dốc nhanh và chênh lệch giá tăng mạnh.
Các công ty vàng cho biết nguyên nhân là do trong những ngày gần đây, người nắm giữ vàng bán ra rất nhiều do lo ngại giá vàng còn giảm sâu.
Cộng hưởng với việc giá vàng thế giới đảo chiều đã khiến các công ty phải phòng thủ bằng cách niêm yết giá mua vào cách biệt để tránh bị lỗ.
Ngay cả các tiệm vàng cũng hạ thấp giá bán vàng miếng xuống mức thấp hơn công ty SJC đến hơn 500.000 đồng một lượng, giá mua vào ở mức tương đương hoặc nhích hơn để kích thích sức mua.
Tại một tiệm vàng, giá bán vàng miếng SJC giảm mạnh từ mức 60,8 triệu đồng một lượng cuối ngày hôm qua còn 59,99 triệu đồng một lượng, mua vào 59,4 triệu đồng một lượng.
Như vậy, nếu mua vàng ở mức đỉnh 62,2 triệu đồng một lượng, nếu bán ra ở thời điểm này, người mua vàng lỗ từ 2,8 đến 2,9 triệu đồng một lượng.
Và chịu thiệt hại kép khi giá giảm và tranh lệch mua bán quá lớn.
Chưa kể, trong thời điểm cuối tuần, khi các công ty vàng lớn không hoạt động, các tiệm vàng còn ép giá mua giảm sâu hơn để đề phòng giá vàng thế giới biến động mạnh vào tuần sau, nên người bán càng thiệt.
Ghi nhận tại một số cửa hàng bán vàng thì phần đông khách hàng đến tiệm vàng là bán ra do thấy giá vàng giảm mạnh.
So với giá vàng thế giới, quy đổi, giá vàng miếng SJC đang cao hơn từ 9,4 đến 9,9 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng nhẫn 4 con 9 bán ra ở mức 53,45 triệu đồng một lượng, mua vào ở mức 53,75 triệu đồng một lượng, thấp hơn 7,05 triệu đồng một lượng so với giá vàng miếng SJC.
Giao dịch chiều nay ngày 19 tháng 11, giá vàng SJC tại Hà Nội giảm mỗi chiều 500.000 đồng và 250.000 đồng trên lượng mỗi chiều, xuống 60,5 đến 61,45 triệu đồng trên lượng so với thời điểm 9 giờ sáng nay.
giá vàng sgc tại tp hcm giảm xuống sáu mươi năm đến sáu mươi một bốn mươi năm triệu đồng trên lượng so với thời điểm chín giờ sáng nay
giá vàng sgc tại tp hcm giảm xuống sáu mươi hai mươi năm đến sáu mươi một hai triệu đồng trên lượng tức giảm mỗi chiều bảy trăm năm mươi đồng trên lượng
Thậm chí, vàng PNG còn giảm mỗi chiều 800.000 đồng trên lượng xuống 60,25 đến 61 triệu đồng trên lượng.
Trước đó, mở cửa phiên giao dịch sáng nay, giá vàng SJC tại Hà Nội niêm yết ở mức 60,9 đến 61,7 triệu đồng trên lượng mua vào bán ra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá vàng SJC niêm yết ở mức 61,1 đến 61,87 triệu đồng trên lượng mua vào bán ra.
Cùng thời điểm, giá vàng thế giới ở mức 1.862 USD trên ounce, giảm 6 USD trên ounce so với cùng giờ sáng qua.
Giá vàng thế giới đang dao động trong biên độ hẹp khi thị trường không còn nhiều yếu tố tác động.
Giá quý kim thấp hơn phiên hôm qua do hoạt động chốt lời nhẹ từ các nhà giao dịch hợp đồng tương lai ngắn hạn.
Giá kim loại quý còn giảm khi số liệu về tình hình việc làm Mỹ được công bố cho thấy số đơn xin trợ cấp thất nghiệp hàng tuần đã giảm 1.000 đơn.
Xuống còn 268.000 đơn trong tuần tính đến thứ Bảy vừa qua.
Đây là một mức thấp trong bối cảnh dịch bệnh.
Lợi suất trái phiếu chính phủ hiện ở gần đỉnh 3 tuần.
Trong khi đó, đô la Mỹ đã giảm giá từ đỉnh 16 tháng.
Thông thường, đô la yếu khiến vàng hấp dẫn hơn.
Vàng thường được coi là công cụ chống lại lạm phát.
Kim loại quý gần đây đi lên khi lạm phát tại Mỹ và châu Âu tăng vọt.
Tuy nhiên, lạm phát cũng kéo theo kỳ vọng lãi suất tăng, từ đó gây sức ép lên vàng.
Hiện tại, vàng rất khó tìm phương hướng do sự thiếu chắc chắn của đồng đô la.
Và phản ứng chính sách của Fed cũng như ngân hàng trung ương các nước trước lạm phát.
Ricardo Evangelista, nhà phân tích cấp cao tại FTChart cho biết.
Thị trường vàng trong nước và thế giới đang ghi nhận diễn biến trái chiều trong những phiên dịch đầu tuần.
Trong khi giá vàng thế giới giảm nhẹ so với cuối tuần trước.
Vàng trong nước lại tiếp tục ghi nhận xu hướng tăng mạnh, vượt qua mốc 61 triệu đồng.
Cụ thể, trong phiên giao dịch đêm qua giờ Việt Nam.
Giá vàng thế giới giao ngay trên sàn New York đóng cửa ở 1.862,2 USD trên ounce.
Giảm 3 USD so với cuối tuần trước.
Phiên giảm này cũng chấm dứt đà tăng giá 8 phiên liên tiếp trước đó của kim loại quý.
Tuy vậy, vàng vật chất hiện nay vẫn giao dịch ở vùng giá cao nhất 5 tháng trở lại đây.
Sàn Kitco, giá vàng có thời điểm giảm xuống dưới mốc 1.860 USD.
Tuy nhiên, đà phục hồi đã đưa giá vàng tại đây trở lại mức 1.866,8 USD trên ounce.
Cao hơn 1,6 USD.
So với cuối tuần vừa qua. Trên sàn COMEX, giá hợp đồng vàng tương lai giao tháng 12.
Cố định ở 1.864,7 triệu USD, giảm 3,8 USD.
Theo ông Gary Warner, chuyên gia phân tích giá vàng của Kitco.
Thị trường kim loại quý đang chịu áp lực giảm khi lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ tăng cao.
Trong đó, lợi suất trái phiếu kho bạc kỳ hạn 10 năm tại Mỹ đã tăng 0,041 điểm phần trăm.
Tương đương mức tăng ròng 2,59% trong ngày, hiện cố định ở 1,623% trên năm.
Trong khi đó, lợi suất trái phiếu kho bạc kỳ hạn 30 năm cũng tăng lên 0,059 điểm phần trăm.
Lên mức 2,014% trên năm.
Lợi suất trái phiếu tăng cao là nguyên nhân chính khiến sức mạnh đồng USD cao hơn.
Qua đó gây áp lực đến giá vàng.
Trong phiên đêm qua, chỉ số USD Index đo sức mạnh đồng bạc xanh cũng đã tăng lên mức cao nhất 16 tháng.
Hiện cố định ở 95,49 điểm.
Trong bối cảnh giá vàng thế giới suy yếu.
Vàng trong nước sáng nay vẫn được các doanh nghiệp điều chỉnh tăng mạnh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vàng bạc đá quý Sài Gòn SGC.
Hiện niêm yết giá vàng miếng ở mức 60,5 đến 61,2 triệu đồng trên lượng mua vào bán ra.
Tăng 400.000 đồng so với cuối ngày hôm qua.
Nếu so với cùng phiên sáng, giá tại đây đã tăng 550.000 đồng trên lượng.
So với cuối tháng 10, giá vàng miếng SJC hiện cao hơn 2,75 triệu trên lượng.
Tương đương mức tăng dòng 4,7.
Sau khi trừ tranh lệch giá mua bán.
Người mua cuối tháng 10 đến nay đã ghi nhận khoản lãi 2,05 triệu đồng.
Tương tự, công ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG.
Sáng nay cũng nâng giá bán vàng miếng lên mức 61 triệu đồng trên lượng.
Cao hơn 200.000 đồng so với cuối ngày 15 tháng 11.
Xét trên biểu đồ giá, đây đã là phiên tăng thứ 11 liên tiếp của vàng miếng tại PNG.
Giá mua vào hiện được doanh nghiệp này niêm yết ở mức 60,3 triệu đồng.
Cũng tăng 200.000 đồng.
Cùng với vàng miếng, giá vàng nhẫn PNG cũng đang xu hướng tăng 7 phiên liên tiếp.
Hiện cố định ở mức 53 và 53,8 triệu.
Trên lượng mua vào bán ra, cao hơn 200.000 đồng so với ngày 15 tháng 11.
Và tăng 1,7 triệu so với một tuần trước.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji hiện chấp nhận mua vào vàng miếng với giá 60,5 triệu trên lượng.
Và bán ra ở 61,1 triệu trên lượng, tăng lần lượt 700.000 đồng giá mua vào.
Và 600.000 đồng giá bán ra so với cuối ngày hôm qua.
Đây là mức giá cao nhất mà Doji niêm yết với mặt hàng vàng miếng kể từ tháng 8 năm 2020 đến nay.
Giá vàng lẻ Doji hiện cũng được bán ra ở mức 61 triệu đồng.
Tăng gần 3 triệu so với cuối tháng 10.
Với việc vàng trong nước tăng vượt mốc 61 triệu đồng.
Chênh lệch so với giá thế giới đã được nới lên xấp xỉ 10 triệu đồng trên lượng.
Trong đó, giá vàng thế giới quy đổi ra tiền Việt hiện chỉ vào khoảng 51,4 triệu đồng trên lượng.
Điều này đồng nghĩa với việc người mua vàng trong nước vẫn đang phải trả mức giá cao hơn 19.
Để sở hữu một lượng vàng so với thế giới.
tháng mười ba tháng mười một
Vàng miếng thương hiệu quốc gia SJC.
Được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết mua vào.
Bán ra trong khoảng từ 60,15 đến 60,85 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng thế giới hôm nay cũng kết thúc phiên giao dịch cuối tuần ở mức 1.865,7 USD trên ounce.
Giá vàng trong nước đã tăng thêm 100.000 đồng trên mỗi lượng.
Còn so với cuối tuần trước.
Mua bán trong khoảng 58,05 đến 58,75 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng SJC tuần này đã có mức tăng mạnh nhất trong cả năm qua.
Khi có thêm 2,1 triệu đồng mỗi lượng ở cả chiều mua vào và bán ra.
Với mức mua bán trên 60 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng miếng đang ở vùng đỉnh kỷ lục cao nhất trong lịch sử giá vàng.
Tương đương với vùng đỉnh của tháng 8 năm 2020.
Nhìn lại những năm qua.
Kết thúc năm 2019.
Giá vàng miếng SJC ở mức 42,5 triệu đồng trên lượng.
Đến đầu tháng 8 năm 2000.
Giá vàng miếng SJC đã chạm ngưỡng 62 triệu đồng trên lượng.
Tức tăng khoảng 20 triệu đồng trên lượng.
Khi giá vàng thế giới chạm ngưỡng 2.063 USD trên ounce.
Nhiều chuyên gia tính toán.
Với mức giá vàng thế giới ngày 13 tháng 11.
Chỉ mới hơn 1.850 USD trên ounce.
Thì giá vàng trong nước có thể vượt vùng kỷ lục cũ.
Lên vùng mới với mức mua bán lên đến 70 72 triệu đồng trên lượng.
Tính theo giá thế giới vượt 2.000 USD trên ounce.
Và giá USD trên thị trường tự do.
Còn nếu tính cả chênh lệch với giá vàng trong nước.
Thì giá vàng miếng có thể lên đến 80 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng thế giới cũng trên đà tiếp tục tăng.
Với mức tăng khoảng 7 USD trên ounce.
So với một tuần trước.
Giá vàng thế giới đã tăng khá cao.
Với mức tăng đến 50 USD trên ounce.
Như vậy, trong 2 tuần liên tiếp.
Giá vàng thế giới đã tăng gần 85 USD trên ounce.
Giá vàng trang sức.
Giá vàng nhẫn 24K các loại chốt cuối tuần.
Ở mức 52,8 đến 53,5 triệu đồng trên lượng bán ra.
Tăng thêm 300.000 đồng mỗi lượng so với một ngày trước đó.
Còn so với một tuần trước.
Giá vàng trang sức đã tăng thêm 1,15 triệu đồng trên lượng.
Khoảng cách chênh lệch giá mua vào bán ra của vàng SJC.
Vẫn được giữ ở mức 700.000 đồng trên lượng.
Không thay đổi trong suốt tháng qua.
Khoảng cách chênh lệch giá vàng thế giới và giá vàng trong nước hôm nay.
Cũng biến động theo giá vàng.
Quy đổi theo tỷ lệ giá niêm yết.
Giá vàng thế giới đang thấp hơn giá vàng SJC khoảng 9,5 triệu đồng trên lượng.
Lạm phát đã khiến các thị trường tài sản rủi ro.
Đánh mất sức hấp dẫn và dòng tiền chảy ngược vào vàng để trú ẩn.
Chờ đợi các động thái tiếp theo từ Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Giá vàng đã tăng nhanh sau khi vượt mốc cản tâm lý mạnh.
một tám trăm linh usd trên aus
Và bứt tốc bởi dữ liệu lạm phát của Mỹ đạt mức cao nhất trong 30 năm qua.
Nhu cầu vàng vật chất về cuối năm thường cao hơn trung bình trong năm cũng đã cộng hưởng.
Đẩy giá vàng lên mức cao nhất trong 5 tháng qua.
Do đó, các nhà đầu tư bắt đầu có niềm tin rằng.
Mốc 1.900 USD của giá vàng sẽ đạt được trong tầm tay.
Sau đó sẽ là những mốc cao hơn nữa.
Trong 18 nhà phân tích phố Wall tham gia cuộc khảo sát vàng Kitco News.
Có tới 15 nhà phân tích.
Tương đương với 83% dự báo giá vàng tăng vào tuần tới.
Chỉ có hai người 11.
Dự báo giá vàng giảm và chỉ có một người 6% cho ý kiến trung lập.
Tương tự ở các nhà đầu tư phố Main.
Trong 1.018 phiếu bầu được bỏ ra trong các cuộc thăm dò trực tuyến có 722 người,
Kỳ vọng giá vàng tăng trong tuần tới.
Chỉ có 165 người khác.
Dự báo giá giảm.
Trong khi 131 người, 13.
Cho ý kiến trung lập.
Tâm lý của các nhà đầu tư bán lẻ đang ở mức cao nhất kể từ đầu tháng 5.
Mức độ hào hứng với thị trường.
Cũng đã được đo bằng số nhà đầu tư tham gia các cuộc khảo sát của Kitco tuần này, cao nhất trong một tháng.
Chuyên gia phân tích kỹ thuật cấp cao tại Kitco.com.
Cũng lạc quan về giá vàng.
Vàng đang trong xu hướng tăng kéo dài 5 tuần.
Mục tiêu kháng cự tiếp theo là 1.900 ounce.